Thưa quý vị, thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ, chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an.
Từ ngày 20 tháng 6 đến ngày 20 tháng 9 năm 2022, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Đồng loạt ra quân xử lý theo 4 nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó thì nội dung xử lý phương tiện vận tải hàng hóa vi phạm quy định về cơi nới thùng xe.
Và chở hàng quá tải trọng, quá khổ nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận.
Và cho đến thời điểm hiện tại thì đã có rất nhiều phương tiện vi phạm.
Bị lực lượng chức năng phát hiện xử lý. Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đây là một trong những xe cơi nới thành thùng vi phạm về tải trọng.
Bị đội tuần tra kiểm soát giao thông cao tốc số 1.
Phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, Cục Cảnh sát giao thông phát hiện.
Khi đang di chuyển trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Yêu cầu đầu tiên đối với phương tiện này là chủ doanh nghiệp và lái xe phải tháo rỡ cơi nới.
Trả lại nguyên trạng kích thước thành thùng xe theo quy định.
Chỉ huy đơn vị đã xác định đây là mục tiêu chính trị quan trọng nhất trong thời gian tới.
Cho nên thì đã huy động toàn bộ quân số và lực lượng để làm sao đó khi xe tải mà xe con.
Cũng như người tham gia giao thông vào cao tốc là phải chấp hành nghiêm, vào cao tốc là phải sạch.
Là một là xe tải không quá tải và không cơi nới thành thùng xe, chạy đúng tốc độ quy định.
Không dừng đỗ trên cao tốc làm ảnh hưởng đến các phương tiện lưu thông khác.
Công tác xử lý đối với các phương tiện chở quá khổ, quá tải hay thay đổi kích thước thành thùng xe của lực lượng chức năng.
Luôn gặp những khó khăn nhất định.
Các xe sai phạm chuyển hoạt động từ ban ngày sang ban đêm, từ giờ hành chính, lựa chọn lúc lực lượng chức năng giao ca.
Khi lực lượng chức năng lập chốt kiểm soát, các phương tiện né tránh, dừng chờ thành từng đoàn lớn như thế này.
Lái xe vì sợ nêu tên, nêu biển số.
Đã dùng khăn che lại.
Có mặt tại tuyến quốc lộ 21 thuộc địa phận huyện Xuân Mai, Quốc Oai.
Từng đoàn xe có dấu hiệu vi phạm vẫn nối tiếp nhau tung hoành với những logo trên xe như CP Ba Vì, Cường Thịnh.
Đặc biệt, có tình trạng lái xe không chấp hành sự kiểm tra của cảnh sát giao thông. Xe 29H 35680.

Lái này có dấu hiệu cơi nới thành thùng và không che phủ kín bạt khi chở vật liệu xây dựng.
Lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội ra hiệu lệnh dừng xe.
Lái xe đã cho xe chạy thẳng vào lực lượng tuần tra và không dừng lại.
Đây là hành vi cố tình vi phạm và quyết tâm thông chốt kiểm tra bằng mọi cách.
Trên thực tế thì cán bộ chiến sĩ quá trình làm việc cũng gặp không ít khó khăn.
Cái khó khăn về mặt thời tiết, cái khó khăn về chính các đối tượng vi phạm.
các đối tượng vi phạm trong quá trình làm việc
Cũng có nhiều trường hợp là có những cái thủ đoạn đối phó, né tránh, trốn tránh cái sự kiểm tra kiểm soát.
Gây khó khăn cho lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Lái xe thường xuyên là trốn tránh.
Khi mà các tổ chức, các lực lượng để làm thì các đối tượng để cho những cái cò mồi.
Và những cái hình thức để làm sao lẩn trốn cái cơ quan chức năng, để làm sao lách để mà không có được bị kiểm soát.
Thứ hai là về cái hạ tải và cái cắt thành thùng xe vì trên tuyến là dài.
Và cái địa điểm đóng quân là dài trên tuyến và các cái điểm đóng quân đấy thì lại xa khu dân cư.
Cho nên là khó khăn vướng mắc cho việc là cắt bỏ và hạ tải các thành thùng và những cái xe cơi nới.
Còn tại các tuyến đê của quận Long Biên cũng không kém phần nóng bỏng.
Các siêu xe này vẫn ngang nhiên hoạt động bất chấp thời gian trong ngày.
Khi được hỏi thì các lái xe đưa ra hàng ngàn lý do biện minh cho mình.
Nhưng mà bây giờ không đi không có việc.
Nhiều cái bọn em nó bất cập ở chỗ đấy.
Cước đắt thì nó lại không có việc.
Cước cao quá, cạnh tranh thì buộc phải nâng tải.
Thì bọn em thì mới chạy được.
Nhưng mà không đủ cước, không chạy nổi.
Từ ngày 20 tháng 6 đến ngày 27 tháng 6, các đơn vị cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Đã xử lý 7.292 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, cơi nới thùng xe.
Tải trọng, quá khổ.
Một con số biết nói khi chỉ trong thời gian ngắn.
Lực lượng chức năng đã xử lý được số lượng lớn các xe vi phạm như vậy.
Để việc xử lý các phương tiện sai phạm về chở quá tải, cơi nới thành thùng xe.
Thực sự đi vào chiều sâu và có hiệu quả.
Thiết nghĩ cần sự vào cuộc mạnh mẽ và đồng bộ của cả hệ thống chính trị.
Cũng như nhiều giải pháp xử lý mạnh mẽ dứt điểm từ trên xuống dưới.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin về hiện tượng quá tải trọng.
Tại một số địa phương trong những bản tin tiếp theo.